Tỷ đô la Mỹ là hỗ trợ dưới dạng vũ khí và trợ giúp an ninh khác. Tất cả những nỗ lực tái thiết đều phụ thuộc vào việc Ukraine có khả năng ngăn chặn và phòng thủ trước các cuộc tấn công sắp tới của Nga hay không.
Đó là lý do tại sao, ngay cả khi chúng tôi đầu tư vào công cuộc tái thiết của Ukraine, chúng tôi vẫn phải xây dựng một lực lượng quân đội Ukraine đủ mạnh để bảo vệ chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ và độc lập của Ukraine. That's why, even as we invest in Ukraine's immediate and long-term recovery, we also have to build a Ukrainian military that is strong enough.
Ngoài EU và Mỹ, Anh, nước chủ nhà của hội nghị, đã cam kết cung cấp bảo lãnh khoản vay trị giá 3 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
So there is no better place to announce today the new London Conference Framework for War Risk Insurance. Để giải quyết những khó khăn chính đối với hầu hết các công ty muốn đầu tư vào Ukraine, Thủ tướng Anh Rishi Sunak cũng đưa ra khung hội nghị London giúp các công ty bảo hiểm bảo lãnh các khoản đầu tư vào Ukraine, loại bỏ một trong những rào cản lớn nhất và trấn an các nhà đầu tư. And help Ukraine unleash its potential.

ngoài ra nga đã đưa ra khung hội nghị london giúp các công ty bảo lãnh các khoản đầu tư vào ukraine loại bỏ một trong những rào cản lớn nhất và chấn an các nhà đầu tư vào ukraine loại bỏ một trong những rào cản lớn nhất và chấn an các nhà đầu tư vào ukraine loại bỏ một trong những rào cản lớn nhất và chấn an các nhà đầu tư vào ukraine loại bỏ một trong những rào cản lớn nhất và chấn an các nhà đầu tư vào ukraine loại bỏ một trong những rào cản lớn nhất và chấn an các nhà đầu tư vào ukraine loại bỏ một trong những rào cản lớn nhất và chấn an các nhà đầu tư vào ukraine loại bỏ một trong những rào cản lớn nhất và chấn an các nhà đầu tư vào ukraine loại
theo một số chuyên gia các động lực chính trị đang thúc đẩy giới trẻ hàn quốc có cái nhìn ít thù địch hơn đối với nhật bản